Nam Bộ sẽ gánh chịu một đợt nắng nóng trên diện rộng trong những ngày sắp tới.
Đây là cảnh báo vừa được đưa ra từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương và các đài khí tượng khu vực.
Tình trạng nắng nóng gai gắt sẽ gia tăng hơn trong các ngày 13 và 14 tháng 3, lan dần xuống tận các tỉnh Tây Nam Bộ.
Theo đó, nền nhiệt độ cao nhất tại thành phố Hồ Chí Minh có thể lên tới 35 ba mươi 37 độ C, còn tại các tỉnh Đồng Nai, Bình Phước có thể lên tới 35 ba mươi 38 độ C.
Từ tầm 12 h 30 đến 15 h hoặc 16 h là nắng nóng gay gắt nhất. Từ ngày 15 tháng 3, tình trạng nắng nóng mới có xu hướng giảm.
Nguyên nhân là do khối áp cao lạnh lục địa đang có cường độ yếu đi và di chuyển ra phía đông.
Trên cao, áp cao cận nhiệt đới có xu hướng lấn tây trở lại, hạ trục về phía nam vắt qua Nam Bộ trong những ngày tới, gây nắng nóng lan rộng khắp Nam Bộ.
Các chuyên gia cảnh báo người dân nên cẩn thận khi làm việc dưới trời nắng nóng hoặc đi ra ngoài trong thời điểm này để bảo đảm sức khỏe.